Bốn người. Ngay lập tức, công an huyện triển khai xuống địa bàn bảo vệ hiện trường, thu thập chứng cứ ban đầu, đồng thời báo cáo vụ án lên ban giám đốc công an tỉnh Yên Bái.
Công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi được tiến hành ngay lập tức nhưng cũng hết sức thận trọng. Ngay sau khi nhận tin báo thì ngoài cái việc là huy động lực lượng thì tôi cũng đồng thời điện báo cáo đồng chí giám đốc công an tỉnh, đồng chí phó đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra và báo cáo phòng PC45 công an tỉnh và đồng thời điện chỉ đạo lực lượng công an xã lên trực tiếp bảo vệ hiện trường và.
Công tác nắm tình hình ban đầu cho biết, bốn nạn nhân là người trong một gia đình, bao gồm anh Trần Văn Long, 32 tuổi.
Vợ anh Long là chị Phạm Thị Hoa, 20 tuổi, con Trần Văn Tuyền, 2 tuổi và một người em vợ của anh Long là Phạm Thị Hà, 15 tuổi.
Đều trú tại thôn Cài, xã Lâm Giang.
Việc tiếp cận hiện trường gặp rất nhiều khó khăn.
Từ Ủy ban nhân dân xã Lâm Giang và đến thôn Cài khoảng 6 km đường rừng.
Ngoài đi xe máy, anh em còn phải đi bộ, sau đó vượt qua suối.
Trong khi đó, sự bất đồng về ngôn ngữ cũng là một trong những khó khăn.
Cho Công an tỉnh Yên Bái trong quá trình điều tra, khám phá vụ án.
Hiện trường vụ án là khu vực dãy núi Chân Voi, xung quanh là những quả đồi thấp.
vào khoảng những năm một nghìn chín trăm tám mươi người dân đến khai hoang trồng sắn
do có hoảng loạn bố mẹ nạn nhân không cung cấp được nhiều thông tin

nhưng các điều tra viên thuộc phòng cứu tìm kiểu gì cũng không biết
Hiện trường vụ án cũng như các vật chứng bị xáo trộn khá nhiều do người dân bản hiếu kỳ đến xem rất đông.
Nhưng các điều tra viên thuộc phòng cảnh sát điều tra tội.
Phạm về trật tự xã hội, phòng kỹ thuật hình sự Công an tỉnh Yên Bái không hề nản chí.
Từng vết máu, cành cây được soi xét kỹ lưỡng.
Tại hiện trường, cơ quan cảnh sát điều tra thu giữ được một con dao phát nương, một đôi dép tổ ong và rất nhiều bước chân dẫm nát nương lạc mới lên mầm.
Tài sản của vợ chồng anh Long không hề mất.
Chiếc điện thoại trên tay nạn nhân Hoa còn nguyên.
Hàng trăm người dân chứng kiến tại hiện trường đều hết sức căm phẫn trước hành động dã man của hung thủ.
Sức ép dư luận đặt ra với cơ quan điều tra phải nhanh chóng giải mã vụ án, ổn định tình hình an ninh trật tự.
Bởi cái chết hết sức thương tâm của gia đình anh Long, chị Hoa.
Lại xảy ra vào thời điểm nhạy cảm trước một địa bàn người dân vốn hiền lành, lương thiện.
Một đồn 10, 10 đồn trăm và cứ như vậy người ta kháo nhau về vụ thảm sát và kẻ thù ác man rợ đang còn bỏ trốn. Lúc đó tôi đã chỉ đạo phòng PC.
Và phòng PC54, trong đó phòng PC45 tăng cường luôn lực lượng trinh sát xuống để cùng với công an huyện Văn Yên và chính quyền xã để tiếp tục nắm tình hình và tổ chức xác minh ngay và truy bắt đối tượng.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường, các điều tra viên loại bỏ khả năng giết người do cướp tài sản.
Cùng đó, dựa vào hung khí và cách thức di chuyển, một lần nữa khẳng định hung thủ còn trẻ.
Tuổi là.
Người địa phương và có quen biết với nạn nhân.
Bởi một lẽ, khi chết, nạn nhân Hoa có bị chém đằng sau gáy và không trong tư thế phòng bị.
từ nhận định này tất cả thanh niên từ đội tuổi mười bốn bốn mươi trên địa bàn xã được ra soát do hỏi

các tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh tỉnh
Qua lời khai của một số người chứng kiến biết sự việc thì chúng tôi đã xác định được.
Nhanh được đối tượng gây án là Đặng Văn Hùng, sinh năm 1989, ở thôn Cài, tức là thôn 16, xã Lâm Giang.
Các tình tiết của vụ án và danh tính tên sát nhân được báo cáo lên ban giám đốc công an tỉnh.
Xác định đây là vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Công an tỉnh Yên Bái đã thành lập ban chuyên án với sự tham gia của các đội nghiệp vụ.
Thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Phòng Kỹ thuật hình sự Công an huyện Văn Yên.
Cùng một số đơn vị chức năng khác do Thiếu tướng Đặng Chiến Chiêu, Giám đốc Công an tỉnh làm trưởng ban chuyên án.
Tất cả các trinh sát được tung ra trên toàn bộ địa bàn.
Để xác minh lại chính xác, các trinh sát dày dặn kinh nghiệm được chỉ đạo áp sát nhà đối tượng Đặng Văn Hùng.
Để nghe ngóng phản ứng từ phía gia đình.
Cùng lúc này, cơ sở báo về, chiều ngày xảy ra thảm án, đối tượng Hùng đã về gia đình vung dao dọa giết mẹ.
Sau đó đem theo 4 khẩu súng kíp đi về Lá Nương.
Tất cả các dấu vết đều đưa về kết luận chính, Đặng Văn Hùng là kẻ gây án.
Tuy nhiên, mục đích gây án của Hùng vẫn chưa rõ ràng.
Vì lý do gì mà hắn lại ra tay dã man với cả bốn người trong một gia đình?
Ban chuyên án đã vận động gia đình Đặng Văn Hùng gọi điện thoại nhưng đối tượng đã tắt máy.
Bố Hùng cũng cho biết, hôm trước hắn và anh Long có tranh chấp về nguồn nước làm nương.
Hùng cho rằng gia đình anh Long đã chặn nguồn làm cho nước không chảy đến nương sắn.
Hai bên có lời qua tiếng lại.
Từ những chứng cứ trên, ban chuyên án khẳng định chính Đặng Văn Hùng là hung thủ gây ra vụ án cực kỳ nghiêm trọng.
Dẫn đến cái chết của 4 người.
Hắn đã bỏ trốn khỏi địa bàn và mang theo vũ khí nóng.
hắn đã bỏ trốn khỏi địa bàn và mang theo vũ khí nóng
ngay trong ngày mười ba tháng tám công an tỉnh yên bái đã chỉ đọc về vụ án của đặng văn hùng

Chúng tôi tiếp tục tăng cường 3 mũi công tác và tiến hành vào rà soát đi dọc theo các suối và các khe và nơi đối tượng có khả năng ẩn nấp. Địa bàn tỉnh.
cho toàn bộ lực lượng phối hợp với công an xã để tìm kiếm đối tượng đặng văn hùng
Con đường trọng yếu.

Của đối tượng Đặng Văn Hùng và con tim Hùng bắt theo là Nguyễn Thị Hán lên các phương tiện truyền thông đại chúng.
Ảnh của đối tượng cũng được gửi vào điện thoại của tất cả lực lượng tham gia truy bắt để sẵn sàng cho người dân nhận diện trong quá trình đi trinh sát, nắm tình hình.
Tuy nhiên, sau 2 ngày truy lùng gắt gao với tất cả các lực lượng, sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, nhưng dấu tích của kẻ thù ác vẫn chưa xuất hiện.
Không khí căng như dây đàn, áp lực đè nặng lên ban chuyên án. Bản thân tôi cũng vẫn có ý kiến và với quan điểm của tôi vẫn nêu.
Ra là đối tượng vẫn có khả năng là vẫn ở khu vực đó.
Đến ngày 15 thì tiếp tục là sau khi mà là quyết định là tăng cường nốt ngày 15 nếu như không phát hiện ra đối tượng.
Thì sẽ bố trí lực lượng chuyên môn, tức là công an và cơ động để tiến hành càn quét trong rừng.
Chứ lúc này tại thời điểm này thì sẽ không sử dụng lực lượng dân quân nữa.
Thì chúng ta là trong 2 ngày là ngày 13 14 thì 14 và 15 thì chúng ta sử dụng lực lượng dân quân.
Mà rất đông.
Cho nên là xác định là nếu như trong ngày 15 là ngày quyết định.
Thì báo đồng chí là tại cuộc họp báo hôm.
Thì đồng chí Chủ tịch Ủy ban tỉnh cũng như đồng chí Giám đốc tỉnh.
Đã hứa trước với lại nhân dân cũng như là các nhà báo là lực lượng công an tỉnh Yên Bái quyết tâm bắt giữ đối tượng trước ngày 19 tháng 8.
Tưởng chừng phải dùng toàn bộ lực lượng cơ động để truy bắt.
Thì ban chuyên án nhận được nguồn tin từ cơ sở báo về.
Trong quá trình vào bản nắm tình hình, anh Hoàng Văn Sơn, công an viên xã Khánh Hòa, huyện Văn Yên.
Đến gia đình bà Nguyễn Thị Trình.
Sau khi xem ảnh đối tượng, bà Trinh khẳng định chính là đối tượng bà đã gặp lúc tờ mờ sáng khi hắn mò xuống bản định trộm đồ ăn. Bản thân tôi đã trực tiếp là báo công an huyện để cho lãnh đạo huyện để trực tiếp là triển khai và lực lượng để xuống tại địa bàn thôn 2 xã Khánh Hòa để vây bắt tội phạm.
Người dân cung cấp thông tin.
Hai đối tượng đã chạy xuống khu vực khe suối Hình Lập.
Lực lượng truy bắt chia làm nhiều mũi, tạo thế gọng kìm khép kín vòng vây, quyết không để đối tượng chạy thoát.
Đến khoảng hơn 10 giờ sáng, lực lượng chức năng phát hiện Đặng Văn Hùng đang kéo theo.
Con tin bỏ chạy xuống chân núi.
Tổ truy bắt đã đợi sẵn ở phía dưới, khi Hùng vừa chạy tới nơi đã bị tóm gọn.
Ngay lập tức, đối tượng Đặng Văn Hùng được dẫn giải về trụ sở Công an tỉnh Yên Bái.
Trực tiếp Thiếu tướng Đặng Chiến Chiêu, Giám đốc Công an tỉnh lấy lời khai ban đầu.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Đặng Văn Hùng thừa nhận.
Chính y là hung thủ gây ra cái chết của 4 người nhà anh Trần Văn Long.
Theo lời khai của Hùng, chiều ngày 12 tháng 8,
Hắn mang theo hai con dao lên khu lán làm nương tìm anh Long để nói chuyện nương rẫy.
Tại đây, hắn và anh Long xảy ra xô xát.
Nạn nhân yếu thế nên bỏ chạy.
Hùng cầm dao đuổi theo và chém nhiều nhát khiến anh Long gục tại chỗ.
Thấy vậy, chị Hoa, vợ anh Long ở gần đó, lấy điện thoại gọi điện báo cho gia đình.
Thấy thế, Hùng cũng vung dao chém chết chị Hoa.
Rồi chạy về lán nương, giết chết hai nạn nhân nhỏ tuổi còn lại.
Sau khi gây án xong, Đặng Văn Hùng về nhà lấy hai khẩu súng kíp và bắt chị Nguyễn Thị Hán.
Người làm thuê cho gia đình hắn cùng chạy trốn vào rừng.
Cho đến sáng ngày 15, vì quá đói khát nên hắn mò xuống bản định trộm đồ ăn thì bị phát hiện và bắt giữ.
Vụ án khép lại, kẻ thù ác đã phải sa lưới pháp luật và chờ ngày ra trước vành móng ngựa để nhận tội.
Nhưng đằng sau đó.
Là sự nỗ lực của các chiến sĩ trong quá trình tham gia phá án.
Phải có cái sự chia sẻ, đồng cảm. Bởi vì cái vụ án này nó xuất phát từ một cái mâu thuẫn, tranh chấp về nương rẫy.
Cho nên là đối với đồng bào, nương rẫy nó cũng là một cái điều kiện để đồng bào sống.
Nhưng mà giải quyết những tranh chấp đó thì cấp ủy chính quyền cũng cần phải quan tâm.
Để chúng ta làm sao phát hiện được ngay và giải quyết được ngay.
Những cái mâu thuẫn tranh chấp.
Ở các vùng nông thôn hay các vùng đồng bào dân tộc thiểu số hiện nay, không ít vụ trọng án hiện nay.
Nguyên nhân chủ yếu đều xuất phát từ những mâu thuẫn trong sinh hoạt hàng ngày giữa các đối tượng nam nữ trong thôn, ở ngoài xã với nhau.